Thời gian qua, tình trạng chặt phá rừng trái phép, đặc biệt là chặt phá nhiều loại gỗ quý hiếm diễn ra phức tạp tại Bắc Kạn.
Sau tháng đầu năm 2019, tình trạng phá rừng lại gia tăng.
Nghiêm trọng nhất là vụ phá rừng gỗ nghiến cổ thụ tại khu vực hai xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Hơn 40 cây nghiến loại gỗ quý được xếp vào nhóm 2A đã bị lâm tặc chặt hạ.
Đây được coi là một trong những vụ phá rừng tự nhiên lớn nhất từ trước tới nay tại địa phương này.
Những dấu vết mùn cưa còn mới.
Gốc cây vẫn còn tươi nguyên mùi nhựa, chứng tỏ việc chặt hạ trái phép chỉ vừa mới diễn ra.
Cây gỗ nghiến thuộc nhóm 2A bị chặt hạ trái phép thuộc các thôn Khuổi Đẳng, Nà Phia của xã Sĩ Bình và thôn Đâng Bun, xã Vũ Muộn.
Trong đó có 18 cây đứng mới bị chặt hạ, lá còn xanh và 23 cây đã bị chặt từ trước.
Phần thân và cành được lâm tặc xẻ dưới dạng thớt và dạng thanh.
Mỗi tấm gỗ như thế này được các đối tượng đầu nậu thu mua ngay tại xã Vũ Muộn.
Với giá 500.000 đồng.
Hơn 100 mét khối gỗ nghiến bị chặt hạ vừa qua, một phần cũng đã được các đối tượng đem bán ra ngoài thị trường.
Đây là vị trí 6 cây thớt nghiến mới nhất trong tổng số 41 cây được công an huyện Bạch Thông phát hiện của vụ chặt rừng giáp ranh giữa xã Sĩ Bình và xã Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Điều đáng nói là các đối tượng không chỉ là khai thác những cái thanh thớt như trước kia.
Mà các đối tượng còn xẻ những cái thanh, những cái hộp có đường kính dài vài mét để bán ra thị trường với giá rất cao lên đến hàng triệu đồng.
Tinh vi hơn là các đối tượng không chỉ chở bằng xe máy mà các đối tượng sử dụng ngựa thồ để tránh sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Toàn bộ diện tích rừng tại xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông đều thuộc rừng phòng hộ tự nhiên nằm trong khu vực CT 222.
Đây là diện tích đất quốc phòng, an ninh được bảo vệ nghiêm ngặt.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân huyện Bạch Thông có trách nhiệm quản lý và giao cho Ủy ban Nhân dân cấp xã trông coi.
Trước sự việc xảy ra, lãnh đạo xã Vũ Muộn cũng thừa nhận để xảy ra tình trạng trên một phần do quản lý yếu kém.
Đối với địa phương là chúng tôi cũng kiểm điểm sâu sắc.
Thứ nhất là trong cái công tác quản lý con người cũng như là công tác tuyên truyền vận động đối với người dân của địa phương trong việc vi phạm các quy định về quản lý bảo vệ rừng.
Không chỉ có 18 cây gỗ nghiến mới bị chặt hạ, các đối tượng còn lợi dụng xẻ cả những cây gỗ đã bị chặt từ trước đó.
Phá rừng chỉ cách các trạm kiểm lâm hơn 30 phút đi bộ.
Thế nhưng lực lượng kiểm lâm địa bàn lại không hề hay biết.
Rừng núi đá vôi nó rộng lớn như thế thì anh em đi thì trong quá trình vừa rồi thì cũng đi thì nhưng mà không đến được địa điểm này là cũng là cái thiếu sót của anh em.
Thứ nhất là cục Kiểm lâm và anh em địa phương xã.
Theo lực lượng chức năng, thời điểm lâm tặc chặt phá rừng trùng với thời điểm hợp đồng giao khoán.
Bảo vệ rừng giữa chính quyền và người dân đã hết hạn nên toàn bộ diện tích rừng phòng hộ ở đây không được người dân và cộng đồng quản lý bảo vệ.
Đây rất có thể là kẽ hở để cho các đối tượng lợi dụng phá rừng trái phép.
Vụ phá rừng lần này ở Bắc Kạn nghiêm trọng không chỉ lớn về diện tích, số lượng gỗ quý mà các đối tượng tham gia phá rừng.
Còn có cả đảng viên và những cán bộ đứng đầu địa phương.
Một vụ phá rừng có 102 là cả thôn cùng nhau phá rừng.
Chúng tôi cũng nhận định đây là cái trường hợp đầu tiên mà chúng tôi thấy là cái việc tổ chức phá rừng ở một thôn.
Mà toàn bộ từ công an viên, trưởng thôn, thôn đội trưởng đến những người liên quan trong gia đình của bí thư chi bộ có tham gia vào cái việc phá rừng này.
Và số lượng người tham gia phá rừng.
Nằm trong cái quá nửa số hộ gia đình của toàn thôn.
Vì vậy chúng tôi xác định đây là một cái vụ việc nghiêm trọng.
Theo chỉ thị số 08 của tỉnh ủy Bắc Kạn, nơi nào để xảy ra tình trạng khai thác, vận chuyển và chế biến lâm sản trái phép mà không có biện pháp ngăn chặn.
Thì người đứng đầu địa phương đó phải chịu trách nhiệm.
Việc phá rừng lần này thực hiện có tổ chức và tinh vi khi các đối tượng chỉ chặt hạ cây vào thời điểm sáng sớm và chiều tối.
Đồng thời cắt cử người cảnh giới.
Nguyên nhân dẫn tới sự việc này là do buông lỏng công tác quản lý ở cấp cơ sở.
Trước sự việc trên, chính quyền địa phương từ cấp thôn, xã, cấp huyện và lực lượng kiểm lâm đều nhận trách nhiệm.
Vì đã xảy ra tình trạng chặt phá rừng nghiêm trọng tại địa phương này.
Thôn Đâng Bùn là địa phương nằm trên khu vực rừng phòng hộ tự nhiên của xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông.
Cả thôn hầu hết là đồng bào dân tộc Giao, điều kiện kinh tế rất khó khăn.
Trong số 20 hộ dân thì 11 hộ có người tham gia chặt phá rừng.
Mặc dù đã ký cam kết không phá rừng với chính quyền địa phương, nhưng vẫn có cá nhân, đảng viên vi phạm.
Cũng là do gia đình khó khăn với lại con đi học thì không biết làm gì được thì bí quá thì đi tham gia có một hai lần đấy. Chính việc cả trưởng thôn kiêm.
Công an viên và thôn đội trưởng trực tiếp tham gia phá rừng, dẫn đến sự việc khó được phát hiện.